Tại Hà Nội đã diễn ra lễ khánh thành giai đoạn 1 nhà máy nước mặt sông Đuống.
Đây là dự án cung cấp nước sạch có quy mô lớn nhất miền Bắc hiện nay.
Tại buổi lễ, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Thành phố Hà Nội đã bấm nút phát nước giai đoạn 1 của dự án và phát động khởi động giai đoạn 2.
Đây là công trình trọng điểm của Hà Nội trong dịp kỷ niệm 64 năm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10.
Dự án nhà máy nước mặt sông Đuống được khởi công đầu tháng 3 năm 2000.
Xây dựng trên diện tích hơn 64 ha tại xã Phù Đồng và xã Trung Mầu, huyện Gia Lâm.
Dự án có công suất giai đoạn 1 là 150.000 m khối một ngày đêm với tổng mức đầu tư gần 5.000 tỷ đồng.
Theo dự kiến, giai đoạn 1 sẽ thi công trong 3 năm.
Nhưng với sự nỗ lực của công ty, dự án đã hoàn thành sau 18 tháng thi công.
Tại buổi lễ, lãnh đạo các bộ, ban, ngành trung ương, thành phố Hà Nội đã bấm nút phát nước giai đoạn 1 của dự án.
Và phát động khởi công giai đoạn 2. Tại giai đoạn 2.
Với sự hợp tác của Đại sứ quán Đức tại Việt Nam.
Các công nghệ tiên tiến nhất trên thế giới về nước sạch sẽ được áp dụng cho dự án.
Nước Đức nổi tiếng về ngành nước.
Tôi rất hân hạnh được hợp tác với công ty nước mặt sông Đuống.
Nguồn nước rất là quan trọng nên chúng tôi muốn phát triển ngành này ở Hà Nội và Việt Nam.
Nước Đức không có nhiều công ty ở Việt Nam.
Nhưng chúng tôi rất muốn đầu tư và chuyển giao công nghệ nước sạch vào Việt Nam.
Ngoài ra, chúng tôi còn muốn phát triển ngành công nghệ xử lý nước thải ở Việt Nam.
Trong thời gian tới, thực hiện công tác chuẩn bị đầu tư.
Nâng công suất lên 600.000 mét khối ngày đêm.
Đề nghị nhà đầu tư tiếp tục nâng công suất của dự án lên 900.000 m ba ngày đêm vào năm 2025.
Qua việc đầu tư hệ thống nước sạch với quy mô lớn mang tính liên vùng, liên tỉnh.
Công trình nhà máy nước mặt sông Đuống góp phần thực hiện hóa mục tiêu chiến lược.
Trong phát triển hệ thống cấp nước sạch bền vững.
Có khả năng cung cấp và đáp ứng đủ nhu cầu sử dụng nước sạch ổn định.
Lâu dài của thủ đô.
Các vùng lân cận, góp phần nâng cao sức khỏe cho người dân.
Trong việc hưởng lợi từ việc sử dụng nước sạch.